Với tội danh giết người, bị cáo Nguyễn Minh Trường, 36 tuổi, chú tỉnh Đồng Nai, đã bị Tòa Nhân dân tỉnh Đồng Nai tuyên phạt 16 năm tù giam.
Cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Nai, Trường và anh Nguyễn Văn Hiếu, 38 tuổi, cùng làm việc tại một xưởng gỗ thuộc khu phố 4, phường Tân Hòa, thành phố Biên Hòa và thường xuyên có mâu thuẫn với nhau trong lúc làm việc.
Vào ngày 6 tháng 4, giữa Trường và Hiếu tiếp tục xảy ra xô xát, Trường dùng khúc gỗ tràm đánh vào đầu anh Hiếu khiến anh Hiếu tử vong.
Trường đã đến cơ quan công an đầu thú ngay sau đó.